Tại tỉnh Thừa Thiên Huế, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Huế đang tạm giữ hình sự đối với Trần Văn Sang.
Trú tại phòng 207H khu trung cư Phú Hậu có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tiến hành kiểm tra hành chính đột xuất nơi ở của Sang, công an phường Phú Hậu, thành phố Huế bắt quả tang Sang.
Có hành vi tàng trữ ba gói ni lông bên trong chứa tổng cộng 345 viên nén.
Bước đầu Sang khai nhận số viên nén trên là ma túy hồng phiến.
Sang mua về chia nhỏ bán kiếm lời.
Hiện công an phường Phú Hậu đã bàn giao đối tượng Trần Văn Sang cùng tang vật cho đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tp Huế tiếp tục điều tra mở rộng, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, theo kế hoạch thì vào ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội sẽ mở phiên tòa hình sự sơ thẩm.
Xét xử cựu Thứ trưởng Bộ Y tế Cao Minh Quang và 8 bị cáo khác trong vụ án gây thất thoát hơn 3,8 triệu đô la Mỹ.
Mua nguyên liệu thuốc để phòng chống dịch cúm Ah5N1.
Xảy ra tại Bộ Y tế và Công ty Cổ phần Dược phẩm Cửu Long, viết tắt là Công ty Dược phẩm Cửu Long.
Viện kiểm sát nhân dân tối cao xác định bị cáo Cao Minh Quang có trách nhiệm kiểm tra việc chấp hành cơ chế quản lý giá.
Đối với các doanh nghiệp sản xuất thuốc theo đơn đặt hàng của Bộ Y tế.
Sau khi kiểm tra theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, bị cáo Cao Minh Quang biết công ty dược phẩm Cửu Long.
Chưa thanh toán số tiền là 3.848.000 usd mua nguyên liệu nhưng không chỉ đạo tiếp tục kiểm tra làm rõ.
Sau đó Bộ Tài chính có công văn đề nghị Bộ Y tế tiếp tục kiểm tra làm rõ bản chất số tiền công ty dược phẩm Cửu Long.
Chậm trả nhà cung cấp nguyên liệu hay đã được giảm giá để có biện pháp thu hồi cho nhà nước.
Nhưng bị cáo Cao Minh Quang không thực hiện đầy đủ chức trách nhiệm vụ được giao.
Gây thiệt hại cho nhà nước số tiền 3.848.000 đô la Mỹ.
Phiên tòa dự kiến diễn ra trong vòng 5 ngày.
Thưa quý vị, sau nhiều ngày theo dõi, Công an huyện Văn Bàn của tỉnh Lào Cai đã bắt giữ thành công đối tượng.
Hảng A Cớ về hành vi vận chuyển và mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ một bánh heroin.
Vào sáng ngày 19 tháng 11 tại khu vực quốc lộ 279 thuộc địa phận xã Minh Lương, huyện Văn Bàn.
Hàng A Cớ bị bắt quả tang đang vận chuyển trái phép một bánh heroin.
Tại cơ quan điều tra, Hảng A Cơ khai nhận vận chuyển thuê cho một người đàn ông không rõ tên tuổi.
Mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện đã vận động đối tượng Hàng A Khay.
Là em trai ruột của Hảng A Cớ, ra đầu thú về hành vi không tố giác tội phạm.
Công an huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang vừa khởi tố Nguyễn Văn Hiếu.
Trú tại huyện Tân Yên về tội tàng trữ, vận chuyển trái phép súng săn.
Trước đó vào tháng 10, Nguyễn Văn Hiếu bị phát hiện có hành vi tàng trữ 10 kiện hàng.
Chứa các chi tiết, cụm chi tiết của súng săn hay còn gọi là súng PCP.
Sau đó, cơ quan công an tiếp tục phát hiện và vận động Hiếu tự nguyện giao nộp thêm 12 kiện hàng.
Đang cất trong nhà có chứa các chi tiết, cụm chi tiết để lắp ráp súng PCP.
Qua làm việc, Hiếu khai nhận đã mua số hàng trên của người khác để bán nhằm mục đích kiếm lời.
Một nhóm đối tượng đánh bạc vừa bị lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu.
Bắt quả tang và thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Qua tin báo của quần chúng, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu.
Bắt quả tang 6 đối tượng đang đánh bài ăn tiền trên địa bàn khóm kinh tế.
Phường Nhà Mát, thành phố Bạc.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ nhiều bộ bài tay đã qua sử dụng, 6 điện thoại di động.
Số tiền gần 40 triệu đồng và một số tăng vật khác có liên quan.
Một xe tải chở nhiều kiện hàng không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Vừa bị lực lượng phối hợp với công an thành phố Đà Nẵng phát hiện.
Cụ thể, tại km số 15 đường tránh Nam Hải Vân, tổ công tác đã dừng và kiểm tra xe ô tô tải.
Do ông.
Trần Hữu Duyên chú tỉnh Tiền Giang điều khiển, phát hiện trên xe có 187 bao hàng hóa.
Gồm giày dép, quần áo, linh kiện điện tử, đồ gia dụng các loại có in chữ và mang nhãn hiệu nước ngoài.
Qua làm việc, ông Duyên khai nhận vận chuyển số hàng trên từ một người không rõ lai lịch.
Từ Bình Dương ra Hà Nội, giao cho một công ty thương mại điện tử.
Toàn bộ số hàng hóa nêu trên đều không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Với hành vi cướp tài sản, đối tượng Phạm Trần Ngân, chú xã Quang Trung.
Huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai đã bị cơ quan công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai.
Khởi tố bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Do nợ nần tiền bạc ngoài xã hội nên Phạm Trần Ngân đã mang theo một búa.
Đục sắt rồi đập nhật vào nhà bà Vũ Thị Thu Thủy, chú xã Quang Trung, huyện Thống Nhất trộm cắp tài sản.
Khi đang lục xoát đồ để trộm cắp thì Ngân bị con gái bà Thủy phát hiện bỏ chạy ra ngoài.
Ngân đuổi theo kéo vào nhà rồi khống chế.
Sợ sự việc bị bại lộ, đối tượng Ngân đã tháo toàn bộ đầu thu camera.
Thẻ nhớ camera trong nhà bà Thủy vứt đi rồi tẩu thoát nhưng đã bị công an bắt ngay sau đó.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang vừa thực hiện lệnh bắt bị can.
Để tạm giam đối với Nguyễn Quang Vinh, chú tại tỉnh An Giang về tội cố ý gây thương tích.
Thông tin từ cơ quan điều tra, vào khoảng 11 giờ ngày 28 tháng 2.
vinh và bà lê thị hơn sinh năm một nghìn chín trăm mười sáu
1965, cư trú địa phương, cùng dự đám rỗ tại nhà một người quen.
Do có mâu thuẫn từ trước nên Vinh đã hành hung bà Hơn.
Sau khi gây án xong, Vinh bỏ trốn khỏi hiện trường.
Vụ việc sau đó được cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn thụ lý và ra quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Quang Vinh về tội cố ý gây thương tích.
Tuy nhiên Vinh đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn đã quyết định truy nã đối với Nguyễn Quang Vinh.
Sau một thời gian, Vinh đã về địa phương đầu thú và khai nhận hành vi phạm tội.
Thưa quý vị, chủ trương của Bộ Công an về việc tăng cường công an chính quy về xã đã triển khai được trong 3 năm qua.
Sự chuyển biến về tình hình an ninh trật tự đã khẳng định sự đúng đắn của chủ trương lớn hợp với lòng dân.
Đặc biệt là tại những vùng sâu, vùng xa, vùng biên giới, lực lượng công an chính quy đã phát huy được vai trò.
Là chỗ dựa tin cậy của quần chúng nhân dân.
Ghi nhận tại xã miền núi biên giới Trường Sơn, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Xã Trường Sơn là địa bàn có diện tích rừng rộng lớn với trữ lượng phong phú.
Việc khai thác rừng trái phép là vấn đề đặt ra cho công tác quản lý của lực lượng chức năng và chính quyền địa phương.
Tăng cường về xã, công an chính quy đã phối hợp với trạm kiểm lâm, bộ đội biên phòng, trạm bảo vệ rừng.
Thành lập tổ tuần tra liên ngành, kịp thời phát hiện xử lý nhiều vụ việc chặt phá rừng trái phép.
Gần đây nhất, tổ đã tuần tra phát hiện thu giữ hai khối gỗ.
Nhóm đối tượng bỏ trốn sau đó đã được lực lượng công an xã điều tra xác minh.
Công an chúng tôi tiến hành là xác minh và đấu tranh và khai thác thì đã tìm ra được 7 đối tượng là người đồng bào Bru Vân Kiều.
Họ đã khai thác và vận chuyển.
Hiện tại chúng tôi đang trong quá trình đấu tranh và lấy lời khai các đối tượng và làm rõ để củng cố hồ sơ và đề xuất cấp trên xử lý theo quy định của pháp luật.
Với hơn 43 km đường biên giới giáp với nước bạn Lào, thêm một vấn đề quan trọng đặt ra cho lực lượng công an là phải làm tốt công tác phòng ngừa.
Xử lý những loài tội phạm qua lại biên giới để hoạt động.
Đầu năm nay, công an xã Trường Sơn đã phối hợp với đồn biên phòng Làng Mô.
Bắt quả tang một vụ tàng trữ trái phép chất ma túy do đối tượng là người ngoài địa phương mang đến xã để cất giấu và sử dụng.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn xã Trường Sơn rất là phức tạp, rất là khó khăn so với những cái xã bình thường ở đồng bằng và trung du.
Từ khi có lực lượng công an chính quy về xã Trường Sơn thì tại vì xã biên giới cho nên chi cũng được ưu tiên.
Trong thời gian vừa qua cũng đã phát huy.
Rất là tích cực về công tác đảm bảo an ninh trật tự và quản lý hành chính.
Các loại tội phạm giảm rõ rệt, tình hình an ninh trật tự chuyển biến tích cực đã phản ánh cho những nỗ lực của lực lượng công an chính quy khi về địa bàn.
Tuy nhiên, thực tế với đặc thù của một xã miền núi biên giới rộng lớn, dân cư phân bổ rải rác trong 19 thôn bản.
Nhiều khu vực đi lại xa xôi thì quân số 8 cán bộ chiến sĩ đảm nhiệm các nhiệm vụ vẫn vô cùng khó khăn.
Bên cạnh nỗ lực nêu cao tinh thần trách nhiệm, lực lượng công an chính quy đã đẩy mạnh phát huy vai trò của quần chúng nhân dân.
Nhất là những già làng trưởng bản, người có uy tín trong phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Lực lượng công an chính quy với già làng trưởng bản và người uy tín là có cái mối quan hệ rất khăng khít.
Khi có vụ việc xảy ra thì người ta rất là báo thông tin cho mình và người ta sẽ chủ động giải quyết mọi công việc và phối hợp với công an xã để giải quyết.
Dựa vào dân và là chỗ dựa của dân, những cán bộ chiến sĩ công an tại cơ sở đã góp phần.
Xây dựng hình ảnh đẹp của lực lượng công an trong lòng quần chúng nhân dân.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua không ít dự án đầu tư công bị kéo dài nhiều năm.
Khiến hiệu quả đầu tư bị hạn chế, làm thâm hụt ngân sách và tăng nợ công quốc gia.
Lo ngại hơn cả là những tiêu cực như là tham nhũng, hối lộ, rút ruột công trình dẫn đến phá hoại ngầm những giá trị của xã hội.
Làm mất lòng tin của người dân đối với Đảng và nhà nước.
Và mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an cũng đã kết luận vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Đưa nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai, công ty AIC và các đơn vị liên quan.
Đây tiếp tục là bài học lớn về những lỗ hổng cho công tác đầu tư công.
Ngày 18 tháng 8, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC và Bệnh viện Sản Nhi Quảng Ninh.
Các bị can đã có hành vi thông đồng với đơn vị tư vấn thẩm định giá ban hành chứng thư thẩm định giá.
Theo giá cao hơn giá thị trường, móc ngoặc với nhà thầu và công ty AIC, gây thiệt hại tài sản nhà nước trị giá 73 tỷ đồng.
Tiếp đó, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an khởi tố 9 bị can cùng về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Trong vụ án liên quan AIC xảy ra ở Đồng Nai.
Trong quá trình thực hiện xây dựng dự án Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai, các đối tượng đã thông đồng nâng khống giá trang thiết bị.
Trong điều chỉnh tổng mức đầu tư và giá gói thầu, thông thầu, gian lận gây thiệt hại tài sản nhà nước bước đầu xác định 152 tỷ đồng.
Đáng chú ý, dự án được hỗ trợ vốn trái phiếu chính phủ là 30% của 889,464 tỷ đồng.
Không tính phần tăng quy mô tương ứng tối đa bố trí cho dự án là 266,838 tỷ đồng.
Tuy nhiên, dự án đã được bố trí lên tới 336,315 tỷ đồng, cao hơn 69,477 tỷ đồng so với quy định.
Mới đây, ngày 18 tháng 11, tại lễ phát động phong trào.
Thi đua đẩy mạnh phát triển kết cấu hạ tầng đồng bộ, hiện đại và thực hành tiết kiệm chống lãng phí.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh, vấn đề nóng bỏng còn gây bức xúc đối với người dân là lãng phí, tiêu cực, tham nhũng trong lĩnh vực đầu tư công.
Vậy cần phải rà soát hành lang pháp lý, các cơ chế chính sách, các hoạt động phải công khai minh bạch, chống lãng phí trong đầu tư công như thế nào?
Từ thực tế vụ án công ty AIC, mời quý vị cùng lắng nghe những phân tích của chuyên gia kinh tế tiến sĩ Nguyễn Minh Phong. Vâng, thưa ông Nguyễn Minh Phong, như vậy.
Bộ Công an cũng đã chỉ ra trong dự án xây dựng Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai, mặc dù là công ty AIC không đủ các cái điều kiện để có thể trúng thầu.
Thế nhưng mà công ty này cũng đã trúng tới 16 gói thầu và hưởng lợi tới 150 tỷ đồng.
Vậy theo ông, làm thế nào để mà chấm dứt được cái tình trạng là quân xanh quân đỏ vừa đá bóng vừa thổi còi ạ?
Thì trước hết là chúng ta phải có quy định pháp lý thật chặt chẽ để nó đảm bảo là tất cả các hồ sơ phải là thật.
Và đặc biệt là cần có sự thẩm định rất chính xác năng lực của từng đơn vị cũng như một mối quan hệ để tránh các trường hợp như đã nói đó, lập các công ty ma, công ty con để mà tham gia đấu thầu.
Thứ hai nữa là sau khi đấu thầu cần phải tổ chức kiểm tra thật là chặt chẽ, gọi là hậu kiểm sau đấu thầu để xác định các mối quan hệ, xác định các thông tin cũng như là xác định cái chính chủ nó đảm bảo là cái yêu cầu đặt ra.
Cái thứ ba nữa quan trọng nhất đó là các đơn vị chủ đầu tư, chủ dự án cũng như là những cái người mà tổ chức.
Các cái hoạt động đấu thầu này phải hết sức nghiêm túc, thực hiện đúng các quy định đấu thầu để tránh cái trường hợp mà lấy cái lợi ích để hình thức hóa và nó vô hiệu hóa các quy trình đấu thầu.
Từ đó nó làm lọt cái người mà không xứng đáng để trúng thầu.
Có thể thấy rằng là công ty AIC đã trúng thầu rất là nhiều những cái gói thầu có liên quan tới việc phân bổ ngân sách trung ương.
Vậy thì theo ông, trách nhiệm của những người có thẩm quyền trong việc phân bổ ngân sách này như thế nào?
Như đã nói, khi đã có sự lợi ích ở bên trong thì họ sẽ cố gắng để hợp lý hóa nó.
Và trách nhiệm thì cho đến nay có thể nói là chúng ta cũng đang còn khá lỏng.
Bởi vì chúng ta thấy rằng là toàn bộ quy trình đó nó dựa trên rất nhiều các cái chữ ký, dựa trên rất nhiều các khâu.
Và như vậy nếu chúng ta xác định một cá nhân chịu duy nhất thì cũng hơi là khó.
Thế do đó là cho đến nay các quy định về mặt cá nhân chịu trách nhiệm là không lớn lắm.
Và thường là trách nhiệm tập thể.
Do chúng tôi cho rằng là trong thời gian tới đó là cần phải cụ thể hóa các cái trách nhiệm cá nhân cho từng khâu một, cho từng cái người một, cho từng cái công việc cụ thể một.
Để từ đó.
Nó đảm bảo là rõ người, rõ việc, rõ trách nhiệm.
Và đồng thời với nó là cái chế tài phải rất là nghiêm.
Cùng với đó là cái việc mà thực hiện những cái hoạt động thanh tra kiểm tra là rất cần thiết.
Và cho đến cùng, xét đến cùng chúng tôi cho rằng là có lẽ phải bổ sung trách nhiệm của người đứng đầu.
Đứng đầu chủ dự án, đứng đầu các công tác tổ chức đấu thầu.
Để nó đảm bảo người đứng đầu phải là người trách nhiệm cao nhất.
Và phải quy định bổ sung những chế tài cho những cái vị trí và những cái người như vậy.
Thì từ đó mới làm rõ được trách nhiệm.
Chứ còn như hiện nay thì rất là khó bắt lỗi.
Một cá nhân, thậm chí là bắt lỗi cần phải bắt lỗi cả các cái bộ phận có liên quan.
Bao gồm là tư vấn, bao gồm là tham vấn.
Còn một vấn đề nữa đó là trong cái việc xây dựng công ty ở bệnh viện Đa khoa Đồng Nai.
cũng như là bệnh viện sản nhi quảng ninh
Thì đều có cái tình trạng đó là thông đồng.
Để mà nâng giá thiết bị y tế gây thiệt hại cho nhà nước hàng trăm tỷ đồng.
Vậy thì điều này cho thấy những cái lỗ hổng như thế nào?
Trong cái việc kiểm tra giám sát công khai giá cả hàng hóa.
Chúng tôi cho rằng lỗ hổng lớn nhất ở đây chính là cái khâu mà khai cái giá.
Sau đó là gửi đến cơ quan thẩm định và cơ quan thẩm định thẩm định giá.
Thế như vậy là nó sẽ xuất hiện hai cái lỗ hổng lớn.
Một là khai giá là nó đã phồng lên rồi.
Hơn nữa là tất cả hồ sơ đấu thầu đều được liên thông với nhau.
Tức là đều được chỉ đạo để khai giá thống nhất.
Nó tạo ra một cái mặt bằng giá cả rất là cao so với thực tế.
Sau đó lại có một sự liên kết với đơn vị thẩm định giá.
Để mà thẩm định giá đạt được cái mức giá.
Theo yêu cầu mục tiêu.
Tất nhiên phải có lại quả.
Như vậy là hai cái kẽ hở này nó tạo ra một cái sự hợp pháp hóa.
Công tác báo giá rồi thẩm định giá.
Và nó tạo ra một cái giá cuối cùng trúng thầu đó là cực kỳ lớn.
Và đây chính là cái kẽ hở lớn nhất.
Nó gây ra sự thất thoát, sự đội giá, sự gọi là lãng phí các cái vốn công của nhà nước.
Trong quá trình mà thẩm định cũng như là duyệt và triển khai các dự án đầu tư công này.
Có thể thấy rằng là với những cái lỗ hổng trong công tác đầu tư công.
Thì cũng đã có rất nhiều những cán bộ của chúng ta đã bị nhúng chàm đúng không ạ?
Một lần nữa thì xin được cảm ơn những phân tích vừa rồi của chuyên gia kinh tế Nguyễn Minh Phong.